Theo báo cáo Cục Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Thái Nguyên, từ ngày 3 tháng 11 đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trở lại tại một số địa phương của tỉnh Thái Nguyên.
Lực lượng chức năng đang tập trung khẩn trương thực hiện các biện pháp khoanh vùng, dập dịch để giảm thiểu thiệt hại cho người chăn nuôi.
Dịch tái bùng phát tại một hộ chăn nuôi của xã Phú Đình, huyện Định Hóa và một hộ chăn nuôi tại xã Bình Sơn, thành phố Sông Công.
Còn tại thị xã Phổ Yên đã xuất hiện tình trạng lợn ốm chết rải rác tại một số hộ chăn nuôi thuộc ba xã Minh Đức, Nam Tiến và Đông Cao.
Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Thái Nguyên cho biết dịch đang có chiều hướng diễn biến phức tạp, nguy cơ lây lan rất cao, đặc biệt là trong điều kiện thời tiết khí hậu giao mùa, mưa rét.
Ngay sau khi phát hiện dịch bệnh, lực lượng chức năng của tỉnh đã phối hợp với địa phương tập trung quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời tổ chức giám sát chặt chẽ ổ dịch, kiểm tra việc buôn bán, vận chuyển, giết mổ gia súc, gia cầm, xử lý nghiêm hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.